Ngày 29 tháng 9, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt hai đối tượng cùng ngụ tại ấp Tân Mỹ.
Phường Bửu Hòa để điều tra về hành vi cướp giật tài sản. Đây là hai đối tượng chuyên cướp tài sản.
Của phụ nữ giữa ban ngày ở nội ô thành phố Biên Hòa trong thời gian gần đây.
Khiến nhiều phụ nữ đi đường cảm thấy bất an.
Bước đầu qua truy xét, hai đối tượng khai nhận trong 2 tháng, tháng 8 và tháng 9 đã thực hiện 7 vụ cướp.
Tài sản trên địa bàn thành phố Biên Hòa với thủ đoạn hàng ngày trong khoảng thời gian từ 9 đến 10 giờ.
Điều khiển xe mô tô phân khối lớn đi trên một số tuyến đường nội ô của thành phố Biên Hòa.
Quan sát những phụ nữ đi xe mô tô, đeo túi xách, dây chuyền sơ hở, sau đó áp sát để cướp giật tài sản.
Được biết hai đối tượng trên từng có tiền án về tội cướp giật tài sản, đã bị xử phạt 5 năm tù.
Sau khi ra tù, cả hai đã trở lại con đường cũ.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa tiếp tục mở rộng điều tra.